Mặc dù hết sức cảnh giác và đã kịp thời lấy lại được cọc tiền, nhưng khi hai đối tượng ra về, kiểm tra lại, chủ cửa hàng điện Hoàng Thịnh Phát phát hiện đã bị hai đối tượng lấy mất 5 triệu đồng.
Cũng thủ đoạn như trên, công ty tin học viễn thông Phúc Vinh có địa chỉ tại thành phố Rạch Giá cũng đã bị hai đối tượng lạ mặt lừa và lấy trộm 3 triệu đồng.
các đối tượng đã bị hai đối tượng lấy mất năm triệu đồng
Hai đối tượng trên thường chọn những cửa hàng có ít người trông coi, thủ đoạn của bọn chúng hết sức nhanh gọn, chuyên nghiệp, làm cho người bán hàng bối rối, không phát hiện được hành vi của chúng.
Đây là thủ đoạn mới hết sức tinh vi của bọn lừa đảo. Cơ quan công an đề nghị mọi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, nếu phát hiện những đối tượng có dấu hiệu nghi vấn như trên thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.

Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào tối ngày 28 tháng 6, sau khi uống rượu say đã cùng nhau điều khiển hai xe gắn máy đi từ phố Thắng, huyện Hiệp Hòa, dọc theo quốc lộ 296 và dùng gạch đá ném vào các biển quảng cáo, các cửa nhà dân hai bên đường.
Sau đó tiếp tục ném đá vào các xe taxi đang dừng đỗ cũng như các ô tô, xe gắn máy đang lưu thông trên đường, khiến cho nhiều người điều khiển phương tiện giao thông phải bỏ chạy.
Trăm nghìn thí sinh trên cả nước đã hoàn thành ngày thi đầu tiên kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Năm nay, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trên cả nước được tổ chức tại gần 1.500 điểm thi tại địa phương. Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ kỹ càng. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về tình hình giao thông tại thành phố Hà Nội trong ngày thi đầu tiên.
6 giờ 30 phút sáng tại điểm thi Đại học Xây dựng thành phố Hà Nội.
Để tránh nắng nóng và ủn tắc giao thông, nhiều bậc phụ huynh đã đến từ rất sớm.
Cũng thời điểm này, các lực lượng chức năng cùng với thanh niên tình nguyện đã phối hợp tổ chức giao thông.
Chính vì thế mà tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông vào đầu giờ sáng đã được đảm bảo tuyệt đối.
Sáng nay đưa cháu đi thi thì đi sớm 5 rưỡi đi rồi.
Thì được cái đường giao thông nó cũng thông, ra nó không ảnh hưởng gì đến ùn tắc cả, đi một tí lên đây thôi là về cũng nhanh mà.
Đường hôm nay là cũng là thông thoáng, cũng đi được, không có gì là khó khăn cả.
Tuy nhiên, do người nhà thí sinh để xe dưới lòng đường nên có đôi lúc tình trạng ùn tắc cục bộ đã xảy ra.
Có thời điểm do mật độ người và phương tiện quá đông, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự đã phải huy động cán bộ chiến sĩ.
Vừa phân luồng giao thông, vừa nhắc nhở các phương tiện không để xe dưới lòng đường tránh gây ùn tắc.
Nhưng do tâm lý nóng vội, sốt ruột của các bậc phụ huynh cũng đã gây không ít khó khăn cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông của các lực lượng chức năng.
Nhiều phụ huynh thì cái ý thức thì cũng chưa được chấp hành luật lệ giao thông.
Khi đưa con đến rồi thì cũng không tranh thủ đưa xe vào một nơi tập kết mà cứ đứng chờ đợi con để xem con vào phòng thi đã rồi mới về.
Đâm ra trở lên nó cũng bị hơi ùn tắc một tí chút thôi.
nên ban ngày thì trời hơi oi và nóng.
Nên nhiệt độ trưa chiều.
nên nhiệt độ chưa chiều

Nhưng từ đêm Chủ nhật, mưa xuất hiện trên diện rộng.
Nên nhiệt độ sẽ giảm từ 1 cho đến 2 độ.
Thời tiết trở nên dễ chịu hơn.
Dự báo xu hướng tăng nhiệt cũng xảy ra tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và 2 ngày sắp tới.
Toàn vùng sẽ có mây thay đổi.
Nắng nhiều hơn trong ngày với nhiệt độ cao nhất có thể chạm mức là 37 độ.
Khoảng từ ngày 4 tháng 7 thì mưa bắt đầu xuất hiện.
Cùng với đó là cường độ nắng suy giảm.
Nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời mây thay đổi đến nhiều mây.
ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối mưa xuất hiện mang tính cục bộ.
Nhiệt độ là từ 25 đến 36 độ.
Nhìn chung thì thời tiết tại đây được nhận định là sẽ thuận lợi trở lại cho các hoạt động du lịch biển trong dịp nghỉ cuối tuần này.
Khu vực Tây Nguyên.
Trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông, khả năng sẽ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ do chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam có cường độ yếu đến trung bình.
Nên trong 3 ngày tới, toàn vùng sẽ có mây thay đổi, nắng gián đoạn trong ngày.
Chiều tối, mây rông sẽ kéo đến và cho mưa rào rải rác trên khu vực.
Với nhiệt độ là từ 25 đến 34 độ.
Bản tin 113 online cập nhật hôm nay đến đây là hết.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.